Từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay đã có 138 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 10 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Ca ghi nhận trong nước, cụ thể tại Bắc Giang có 74 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh có 31 ca, 16 ca tại Bắc Ninh, 6 ca tại Hà Nội và Hải Dương có 1 ca.
Như vậy là số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.724 ca.
Tổng số ca điều trị khỏi là ba.